Cho ý kiến về báo cáo công tác dân nguyện tháng 12, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã đề nghị.
Các cơ quan của Quốc hội xem xét trước việc mỗi địa phương có một biện pháp chống dịch riêng.
Có địa phương thậm chí là khóa cửa cách ly người dân về quê.
Vâng, trên thực tế thì hiện nay các địa phương có các quy định điều kiện phòng dịch riêng.
Khi mà người dân về quê ăn Tết, dẫn tới tình trạng là mỗi nơi một kiểu.
Và đây cũng là nội dung nhận được nhiều sự quan tâm của cộng đồng mạng trong những ngày vừa qua.
Bởi nếu mỗi địa phương đều tự đưa ra những quy định hay là cách thức đối với người dân.
Từ các địa phương khác trở về thì sẽ dẫn tới nhiều tác động gây ảnh hưởng đến tâm lý e ngại, thậm chí là bức xúc.
Đây là hình ảnh một gia đình bị thôn khóa trái cửa 7 ngày để đảm bảo việc cách ly y tế tại nhà.
Xảy ra tại thôn Cao Bạt Lụ, xã Nam Cao, huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình.
Ngay sau đó, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình.
Đã yêu cầu ban chỉ đạo phòng chống dịch xã Nam Cao làm báo cáo giải trình.
Đồng thời yêu cầu tất cả các xã, thị trấn trong huyện chấn chỉnh, rút kinh nghiệm, không để xảy ra tình huống tương tự.
Tuy nhiên, vụ việc này đã xôn xao dư luận và nhiều ý kiến cư dân mạng bày tỏ sự không đồng tình với cách làm này.
Thời đại nào rồi mà còn vụ khóa trái cửa và giữ chìa khóa thế này?
Lỡ bị tai nạn hoặc hỏa hoạn thì sao thoát kịp, mong các cấp chính quyền chức năng xử lý khéo léo hơn.
Có thể sẵn sàng tuân thủ cách ly tại nhà không rời nửa bước, nhưng xin đừng khóa cổng nhà tôi như thế.
Cảm giác này khó chịu vô cùng.
Cá nhân tôi không đồng ý với phương pháp khóa cửa này.
Chính quyền cũng nên tổ chức đội liên ngành đi kiểm tra bất ngờ.
Đặc biệt, những người về từ vùng dịch nếu vi phạm có thể xử lý sau.
Nên để ý thức người dân thôi.
Chứ không nên khóa cửa như vậy, vì nó không hiệu quả nếu người dân không ý thức được.
Trước đó, gần 30 hộ dân ở xã Thiệu Phú, huyện Thiệu Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Cũng được vận động và đồng ý cho chính quyền địa phương khóa cổng nhà để phòng dịch covid mười chín.
Tuy nhiên ngay sau đó, lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Thiệu Hóa cũng đã chỉ đạo mở hết ổ khóa.
Và cho rằng không nên khóa cổng như vậy, việc làm của xã Thiệu Phú là mang tính hơi cứng nhắc.
Nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng.
Nếu không có sự thống nhất đồng bộ việc thực hiện cách ly giữa các địa phương.
Sẽ dẫn tới nhiều tác động xấu trong dư luận.
Việc về quê phải cách ly làm người lao động buộc phải về sớm.
Việc này ảnh hưởng rất lớn đến sản xuất của các doanh nghiệp.
Bây giờ rất nhiều người đã bỏ về quê vì quy định này.
Các địa phương chủ động thì sẽ kiểm soát dịch tốt hơn, nhưng lại ảnh hưởng tới người lao động hoặc người xa quê.
Tâm lý e ngại vì về địa phương bị cách ly cần phải có quy định rõ ràng.
Nếu không thì thiệt hại.
Không đo đếm được về kinh tế cho các doanh nghiệp, ngành du lịch và vận tải.
Ngày 17 tháng 1, Bộ Y tế đã có văn bản gửi Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố.
Về việc chấn chỉnh các biện pháp phòng chống dịch không phù hợp.
Nhấn mạnh việc thực hiện nghị quyết 128 của Chính phủ và hướng dẫn 4800 của Bộ Y tế.
Trong đó quy định chỉ cách ly với người đến từ khu vực đang cách ly y tế hoặc vùng đỏ.
Tuy nhiên, cách làm của các địa phương hiện nay lại mỗi nơi một phách, gây khó khăn cho người dân.
Và cũng không có.
Tác dụng chống dịch rõ ràng. Điều này cũng đã nhận được sự đồng thuận của đông đảo ý kiến cư dân mạng.
Phải có quy định tổng thể chứ mỗi tỉnh một kiểu, sau đó còn huyện quy định rồi đến xã.
Sau đó ban hành rõ ràng cho dân.
Chống dịch thì quan trọng, nhưng mỗi tỉnh lại làm theo cách riêng của mình thì hơi khổ cho người dân.
Cần lắm một quy chế chung trong phòng chống dịch để áp dụng cho tất cả các vùng miền trên cả nước.
Tùy theo mức độ dịch mà làm.
Mỗi địa phương.
Mỗi cấp độ dịch khác nhau nên ra những tiêu chí phù hợp chung nhất cho các cấp độ.
Sao cho dân có ngày Tết thật đúng nghĩa sum vầy, nhưng phải đảm bảo an toàn sức khỏe toàn cộng đồng.
Bạn nghĩ sao trước những quy định cách ly khác nhau ở các địa phương khi người dân trở về quê ăn Tết?
Hãy chia sẻ ý kiến của bạn trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.